Trước, tại ATK Định Hóa, Thái Nguyên, Bác Hồ đã viết và hoàn thiện cuốn Sửa đổi lối làm việc. Có cán bộ tốt, việc gì cũng xong, huấn luyện cán bộ là công việc gốc của Đảng. Giống như một quyển sách giáo khoa để.
Cho cán bộ đảng viên rằng thế nào là một cán bộ, một đảng viên tốt, thế nào là một cán bộ tức là được dân mến dân tin. Cái tác phẩm này nó có giá trị lý luận và thực tiễn rất sâu xa. Về mặt lý luận thì đây là tác phẩm đầu tiên bác đặt vấn đề đổi mới trong điều kiện Đảng đã.
Nhiệm vụ cách mạng đề ra cho mỗi giai đoạn lịch sử luôn có sự thay đổi.
Nhưng những giá trị của tác phẩm Sửa đổi lối làm việc vẫn còn nguyên tính thời sự.
Có tính chất định hướng, gợi mở trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng ta.
Là tiền đề cho mọi tư tưởng trong xây dựng và phát triển Đảng vững mạnh.
Đồng bào cả nước, tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng, tạo hóa cho họ những quyền không ai.
Hai năm sau cách mạng tháng 8 thành công, nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa được thành lập.
Chưa đầy một năm sau, thực dân Pháp quay trở lại xâm chiếm nước ta một lần nữa.
Hồ Chủ tịch viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Hỡi đồng bào toàn quốc, chúng ta thà hy sinh tất cả.
Chứ nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ.
Chính phủ và các cơ quan trung ương đều chuyển lên chiến khu Việt Bắc.
Tháng 10 năm 1947, thực dân Pháp mở chiến dịch Thu Đông, đánh thẳng lên Việt Bắc.
Âm mưu tiêu diệt cơ quan đầu não và bộ đội chủ lực của ta, nhanh chóng kết thúc cuộc chiến tranh xâm lược.
Hồ Chủ tịch lúc này đang ở an toàn khu Định Hóa, Thái Nguyên.
Người đã viết và hoàn chỉnh tác phẩm Sửa đổi lối làm việc cũng trong tháng 10 năm đó.
Giữa lúc bộn bề kháng chiến.

Vậy mà Bác Hồ đã nghĩ ngay đến việc chỉnh đốn Đảng.
Đây là điều hiếm có đối với các đảng Cộng sản cầm quyền thời bấy giờ.
Dễ hiểu. Ví dụ trong phần viết về khuyết điểm của cán bộ, để sửa chữa khuyết điểm phải thông qua phê bình.
Bác viết, nếu không kiên quyết sửa chữa khuyết điểm của ta thì cũng như giấu giếm bệnh tật trong mình, không dám uống thuốc, để bệnh ngày càng nặng thêm, nguy đến tính mệnh.
Còn đối với công tác cán bộ, bác viết: có cán bộ tốt, việc gì cũng xong. Công việc thành công hoặc thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Chúng ta có thể thấy rằng những cái điều mà Bác viết trong cuốn sách, mặc dù qua 70 năm, đến nay là 70 năm, nhưng vẫn còn nguyên giá trị.
Và tất cả những điều mà Bác viết trong cuốn sách này có thể nói như là những cái chỉ huấn rất quan trọng của Bác đối với toàn Đảng và đặc biệt là đối với các cơ quan nhà nước.
các cơ quan nhà nước
Tình hình hiện nay.
Tác phẩm vừa thể hiện tính kế thừa sâu sắc lý luận Mác Lênin về xây dựng Đảng, vừa bổ sung, phát triển, làm phong phú thêm nhiều vấn đề quan trọng, nhất là vai trò đạo đức cách mạng của cán bộ, đảng viên.
Từ đó đến nay, tác phẩm đã trở thành văn kiện mẫu mực trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng, giúp chúng ta đi qua các cuộc kháng chiến chống xâm lược, giành thắng lợi và xây dựng đất nước trong thời kỳ mới.
Trong sự nghiệp đổi mới hơn 30 năm qua, Đảng ta luôn coi phát triển kinh tế xã hội là nhiệm vụ trung tâm, xây dựng chỉnh đốn Đảng là nhiệm vụ then chốt, coi công tác cán bộ là khâu then chốt của nhiệm vụ then chốt.
Hai nghị quyết Trung ương 4 của khóa 11 và 12 đều nhấn mạnh yêu cầu tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Gắn liền với hai nghị quyết này là phong trào học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh và đẩy mạnh học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong cuốn Sửa đổi lối làm việc về vấn đề cán bộ, Bác viết.
Có cán bộ tốt, việc gì cũng xong. Cán bộ là cái gốc của mọi công việc, huấn luyện cán bộ là công việc gốc của Đảng.
Đến bây giờ cái ý nghĩa này là rất quan trọng.
Cho nên Đảng ta mới ra cái nghị quyết 6 về tinh gọn tổ chức bộ máy, nâng cao hiệu lực hiệu quả là như vậy.
Một cái ý nghĩa nữa là sửa đổi lối làm việc, đặt vấn đề là không chỉ nâng cao cái năng lực chính trị của Đảng đâu.
Mà bác còn đặc biệt nhấn mạnh vấn đề sức mạnh của tổ chức.
Và nhất là cái tầm quan trọng của đạo đức cách mạng.
Đưa đạo đức vào trong chính trị.
Đưa đạo đức và văn hóa đạo đức cách mạng này vào trong đời sống chính trị của Đảng.
Và bây giờ nó đang trở thành một cái bài học đang hết sức.
Quan trọng đối với sự nghiệp của chúng ta hiện nay.
Trong vấn đề công tác xây dựng Đảng thì Bác cũng luôn luôn nhắc nhở, căn dặn về công tác cán bộ.
Có thể nói cái khâu yếu nhất hiện nay mà Đảng ta cũng đã đánh giá trong nhiều văn kiện, đó là công tác đánh giá cán bộ.
Chính vì thế cho nên là vừa qua nghị quyết Trung 4 khóa 11 rồi nghị quyết Trung 4 khóa 12.
Đều là những cái nghị quyết về xây dựng chỉnh đốn Đảng cả.
Đấy là những cái tư tưởng rất lớn mà có thể nói là hiện nay Đảng ta đang.
Tiếp tục cụ thể hóa và tiếp tục vận dụng những cái tư tưởng chỉ đạo của người trong cuốn sách Sửa đổi lối làm việc.
Tháng 10 năm nay cũng đánh dấu một năm thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12.
Về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng gắn với đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Theo chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Tại các địa phương, việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng phát triển kinh tế xã hội.
Chỉnh đốn Đảng được cụ thể hóa.
Trong công tác xây dựng Đảng thì chúng tôi đã hàng năm khi đánh giá thì đều đạt cái 75 tổ chức cơ sở Đảng.
Và 80% đảng viên là hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong đó có 50 cái tổ chức cơ sở Đảng đạt trong sạch vững mạnh.
Đây là những tiền đề để chúng tôi tiếp tục phát triển là cái lợi thế và điều kiện để thực hiện trong thời gian tới này.
Đặc biệt, để công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng đi vào thực chất.
Thì công tác tự soi, tự sửa của cán bộ, đảng viên.
Gắn liền với chỉ thị.
Năm của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong đội ngũ cán bộ đảng viên là công tác đặc biệt quan trọng.
Mục đích là giúp các cán bộ đảng viên nâng cao ý thức tự phê bình và phê bình.
Trên cơ sở nhìn lại mình và đối chiếu với các biểu hiện suy thoái để tự mình soi dọi, tự mình sửa chữa.
Huyện ủy Vĩnh Thạnh thuộc Đảng bộ thành phố Cần Thơ từ đầu năm nay cũng đã phát động phong trào.
Tự soi tự sửa.
Gắn với chỉ thị số 05 về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Định kỳ 6 tháng, mỗi cán bộ đảng viên và tổ chức đảng tiến hành tự soi một lần.
Bằng bản tự nhận xét để cấp ủy kiểm tra, giám sát và có cơ sở để đánh giá có chuyển biến hay không.
Và chuyển biến như thế nào sau một thời gian tự soi tự sửa?
Qua cái học tập quán triệt nghị quyết Trung ương 4.
Thì huyện đã vận dụng và phát động cái phong trào tự soi tự sửa cũng như là viết sổ tay, nhật ký làm theo Bác.
Tất cả cán bộ đảng viên cũng như quần chúng nhân dân đa số là nhiệt tình ủng hộ.
Và xem đây là việc làm hữu ích để mà tăng cường cái vai trò trách nhiệm cho cán bộ đảng viên.
Công tác tự soi tự sửa của cán bộ đảng viên tại địa phương sau gần một năm thực hiện.
Đã cho thấy những chuyển biến rõ rệt.
Những biểu hiện một phần của sự thiếu trách nhiệm hay trong phê bình còn nể nang, né tránh.
Chưa sâu sát quần chúng nhân dân đã giảm từ hơn 80% thời điểm đầu năm xuống còn 40.
Trong lần kiểm tra kết quả lần hai vào tháng 6 vừa qua.
Điều này đã tạo ra những chuyển biến tích cực trong công tác chỉ đạo.
Giúp cán bộ đảng viên, tổ chức đảng gần dân hơn trong các công tác cụ thể tại địa phương.
Như tham gia cải cách thủ tục hành chính.
Giải quyết những mong muốn của dân về đường hướng thoát nghèo, làm đường giao thông.
Từ đó tạo nên những thay đổi tích cực trong đời sống kinh tế xã hội, an ninh trật tự tại địa phương.
Đã nhiều năm nay, tri bộ tổ dân phố 18 trực thuộc Đảng bộ phường Phan Đình Phùng.
Thành phố Thái Nguyên là chi bộ trong sạch, vững mạnh.
Nhận thức được vai trò quan trọng của cấp cơ sở là hạt nhân trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Các cán bộ, đảng viên của tri bộ luôn tích cực đi đầu trong các hoạt.
Động phát triển kinh tế xã hội tại địa bàn, vận động nhân dân trên địa bàn tổ dân phố.
Tham gia các phong trào gia đình văn hóa, gia đình hiếu học, tham gia các hoạt động đảm bảo giữ gìn an ninh trật tự.
Đây cũng là việc cụ thể hóa các công tác học tập và làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong nhiều năm qua, ngoài cái mà chi bộ xây dựng các nghị quyết cụ thể để lãnh đạo tổ dân phố.
Đặc biệt là về công tác sửa đổi lề lối làm việc.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh đấy là không nói ít, làm nhiều, không ba hoa, không nói, không tâng bốc.
Chính vì thế mà những năm qua, chi bộ tổ dân phố 18 đã lãnh đạo các công việc thực hiện về nhiệm vụ kinh tế xã hội rất là cụ thể.
Đấy là vai trò trách nhiệm của từng đồng chí đảng viên trong chi bộ được phân công.
Đặc biệt, việc đi sâu đi sát đời sống người dân trên địa bàn.
Cũng là việc làm chủ động, tích cực và thường xuyên của các cán bộ đảng viên trong tri bộ.
Nhanh chóng phát hiện các trường hợp khó khăn, các trường hợp có hoàn cảnh đặc biệt.
Để kịp thời động viên, giúp đỡ cũng như có các biện pháp hỗ trợ trước mắt và lâu dài.
Từ đó tạo được niềm tin trong nhân dân, sự ủng hộ trong nhân dân.
Bản thân tôi là một đảng viên, là một phó bí thư thì không những là trách nhiệm của một đảng viên.
Thì đều phải gương mẫu.
Nhắc nhở các đồng chí trong chi bộ phấn đấu hoàn thành.
Phần khác nữa là phải có cái trách nhiệm cùng với các tổ chức đoàn thể.
Tuyên truyền cái chủ trương đường lối của Đảng cũng như là cái nghị quyết mà của cấp ủy chi bộ.
Hàng tháng xây dựng để triển khai tới nhân dân thực hiện cho nó hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của cấp ủy.
Cũng như là các cái chỉ thị nghị quyết của cấp trên.
Phường Phan Đình Phùng hiện tại đang là phường có số cán bộ đảng viên nhiều nhất thành phố Thái Nguyên.

Và trên 50 tri bộ.
Vì thế, việc triển khai các nghị quyết vào cuộc sống.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12 và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Cần phải được sâu sát từ các tri bộ và từ phong cách đạo đức, tác phong làm việc của từng đảng viên.
Công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng vững mạnh đã trở thành đòn bẩy to lớn.
Giúp Thái Nguyên có những bước chuyển mình mạnh mẽ trong phát triển kinh tế, xã hội, văn hóa.
70.
bảy đảng viên
Sau, tinh thần sửa đổi lối làm việc từ đồi Khau Tý vẫn lan tỏa đến ngày nay.
Không chỉ ở một Thái Nguyên mới mà khắp các địa phương trong cả nước.
Tinh thần ấy cũng trở thành một định hướng, một gợi mở quan trọng trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng hiện tại.
Hai nghị quyết Trung ương 4 của khóa 11 và 12 và Hội nghị Trung ương 6 của Đảng.
Đều cho thấy sự thống nhất về nhận thức và hành động trong nhiệm vụ xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh.
Đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng.
tinh thần ấy cũng trở thành một định hướng một gợi mở quan trọng trong công tác xây dựng và trình đốn đảng hiện tại
Thấy những bài học mà Bác Hồ nêu lên là vô giá. Sửa đổi lối làm việc và các tác phẩm khác.